Sau khi bị kết án 2 năm tù về tội trộm cắp tài sản, do đang nuôi con nhỏ nên được cho tại ngoại.
Nguyễn Thị Ngọc Kiều đã bỏ trốn khỏi địa phương và bị cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh An Giang ra quyết định truy nã.
Sau hơn một năm lẩn trốn, khi Kiều vừa đến khu vực phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên thì bị bắt giữ.
Theo hồ sơ vụ án, sau khi bị khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú về hành vi trộm cắp tài sản, Kiều đã bỏ trốn.
Đến ngày 23 tháng 11 năm 2019, Kiều bị bắt giữ theo quyết định truy nã.
Ngày 27 tháng 3 năm 2020, tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân thành phố Long Xuyên tuyên phạt Kiều 2 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Và được cho tại ngoại do đang nuôi con dưới 36 tháng tuổi.
Trong thời gian tại ngoại, Kiều bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 19 tháng 3, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh An Giang ra quyết định truy nã đối với Kiều.
Sau thời gian lẩn trốn nhiều nơi, vào ngày 1 tháng 4.
Kiều vừa đến khu vực phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên thì đã bị lực lượng công an bắt giữ.